Bà con nông dân trên địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa được giới thiệu một phương thức.
Phun tưới phân bón, thuốc bảo vệ thực vật rất hiện đại bằng cách sử dụng máy bay không người lái.
Cách thức này có nhiều ưu điểm, tiết kiệm chi phí sản xuất và giảm thiểu độc hại.
Khi mà người nông dân ít phải tiếp xúc với hóa chất.
Máy bay không người lái có hệ thống định vị để có thể bay hoàn toàn tự động.
Lập bản đồ khu vực cần phun và kiểm soát khu vực cần phun theo lập trình đã được cài đặt sẵn.
Hệ thống vòi phun ly tâm kết hợp với lực gió đẩy xuống của thiết bị bay.
Thuốc bảo vệ thực vật sẽ bám đều trên hai mặt của lá, giúp cây hấp thụ tốt.
Máy bay không người lái có thể phun thuốc bảo vệ thực vật.
Tưới phân bón trên tất cả các loại cây trồng như lúa, rau màu, cây ăn quả.
Công suất làm việc đạt từ 3,5 đến 4 hectare một giờ.
Đồng thời tiết kiệm thuốc bảo vệ thực vật, nước, nhân công, bảo vệ môi trường và giảm thiểu độc hại cho người nông dân.
Hiện đã có hợp tác xã nông nghiệp xã Diễn Nguyên đưa vào sử dụng trong vụ đông xuân vừa qua.
Được bà con nông dân đánh giá cao.